Thanh Hóa có tổng đàn lợn trên 1.100.000 con sau khi khống chế được dịch tả lợn châu Phi để chủ động về nguồn giống nên việc tái đàn đã đạt 100% so với trước dịch.
Hiện tại vấn đề lớn nhất của các trang trại và nông hộ là chăn nuôi an toàn sinh học để giữ lấy thành quả đã đạt được.
Đây là trang trại chăn nuôi Hà Thịnh Hưng tại địa bàn huyện Nga Sơn.
Để ghi lại những hình ảnh này, phóng viên phải tuân theo những bước sát trùng khử khuẩn cực kỳ nghiêm ngặt.
Mặc dù vậy, việc tiếp cận để ghi hình đàn lợn cũng chỉ được thực hiện qua một ô nhỏ để hạn chế tối đa rủi ro lây lan dịch bệnh.
Còn tất cả các cửa đây là bịt kín hết. Đấy, còn ruồi thì phải đánh thuốc ruồi, thuốc muỗi thường xuyên và phun định kỳ tuần một lần thuốc ruồi, thuốc muỗi.
Nhờ áp dụng tốt các giải pháp.
Chăn nuôi an toàn sinh học cũng như nhiều trang trại quy mô lớn khác tại Thanh Hóa, trang trại của ông Hưng không bị ảnh hưởng trong suốt giai đoạn dịch tả lợn châu Phi bùng phát.
Số lượng lợn giống được duy trì nên luôn bảo đảm có khoảng 1.000 lợn thịt cung cấp ra thị trường.
Một trong những tỉnh có quy mô đàn lợn lớn nhất cả nước. Nhưng mà phải nói là Thanh Hóa làm công tác phòng chống dịch tương đối tốt. Thứ nữa là phát triển chăn nuôi. Đến bây giờ quy mô đàn lợn của ông trên 100 trăm. Thế tuy nhiên như tôi đã nói, 100 năm nay là chưa có vaccine, chưa có thuốc. Cho nên cái việc mà đảm bảo an toàn sinh học là cái giải pháp quan trọng nhất và quyết định nhất.
Trong thời gian tới, các địa phương cần thực hiện nghiêm việc phun phòng khử khuẩn, sát trùng vật tư dụng cụ, quản lý nguồn thức ăn nước uống, kiểm soát tất cả các yếu tố đầu vào trong khu vực chăn nuôi.